Tại Hà Nội, Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam cùng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đã phối hợp tổ chức Hội nghị khoa học huyết học truyền máu Trung ương năm 2015.
Đây là dịp để các cán bộ quản lý chuyên môn, các chuyên gia trong nước và quốc tế.
Cùng gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm và cập nhật những kiến thức mới trong lĩnh vực.
Hội nghị năm nay thu hút được sự tham gia của gần 1.000 đại biểu trong nước và quốc tế.
Đến từ những quốc gia phát triển hàng đầu thế giới về chuyên ngành huyết học và truyền máu.
Như Mỹ, Đức, Singapore, Australia, Ấn Độ.
Tại hội nghị, các chuyên gia đã đóng góp gần 100 bài báo cáo khoa học.
Thuộc lĩnh vực huyết học truyền máu như truyền máu, tan máu bẩm sinh, thalassemia.
Ghép tế bào gốc, miễn dịch di truyền, từ đó chia sẻ nghiên cứu kinh nghiệm.
Và cập nhật những kiến thức mới liên quan.
Cũng trong khuôn khổ Hội nghị khoa học huyết học truyền máu Trung ương năm 2000.
Lễ vinh danh những cán bộ y tế có nhiều đóng góp cho chuyên ngành huyết học truyền máu.
Cũng đã được diễn ra.
Đây là cơ hội để các bác sĩ, các chuyên gia trong nước và quốc tế.
Chuyên ngành huyết học trao đổi kinh nghiệm.
Và nhìn lại hoạt động chuyên môn huyết học và truyền máu trong thời gian vừa qua.
Đồng thời đóng góp thiết thực cho công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Hội nghị sẽ còn được diễn ra tới ngày 25 tháng 5.